Năm ngày sau trận lũ lịch sử quét qua huyện Phù Yên của tỉnh Sơn La, đến nay mưa đã hết, nước trên các sông suối ao hồ đã rút.
Tuy nhiên vẫn còn 5 xã và 26 bản hoàn toàn bị cô lập do giao thông vẫn bị chia cắt.
Trong bối cảnh cơn bão số 11 có khả năng đổ bộ vào nước ta, chính quyền địa phương đang gấp rút triển khai các hoạt động khắc phục thiên tai.
Sớm bảo đảm ổn định cuộc sống cho người dân. Do địa bàn rộng, thiên tai ảnh hưởng khắp toàn huyện nên việc thống kê, phân bổ lực lượng đến hỗ trợ gặp nhiều khó khăn.
Đây là những gì còn sót lại của cây cầu treo bản Bó sau trận lũ.
Lũ ập về, nước từ ba dòng suối dồn vào một, cuốn theo các cây tre và cột điện dọc bên bờ.
Làm đánh bật hoàn toàn sàn của cây cầu duy nhất nối hai bản của xã Huy Hạ, khiến người dân bị cô lập.
Đây chỉ là một trong 17 cây cầu dân sinh của toàn huyện Phù Yên bị thiệt hại do mưa lũ.
Giao thông bị chia cắt, điện và viễn thông không có, người dân hai bên bờ chỉ biết bất lực nhìn dòng nước xiết.
Nhiều người đến nay vẫn không thể về với gia đình.
Trong trận lũ vừa qua, 27 xã thị trấn của huyện Phù Yên đều bị thiệt hại nặng nề.
Trong đó thiệt hại lớn nhất chính là.
Giao thông. Hiện tuyến quốc lộ 43 từ xã Gia Phù đi Tân Phong đã tạm thông tuyến.
Các tuyến còn lại vẫn đang trong quá trình khắc phục, tuy nhiên đi lại và sinh hoạt vẫn hết sức khó khăn.
Khó khăn nhất đó là cái máy móc đồ huy động.
Hai nữa là toàn bộ là cái tuyến đường tỉnh lộ 114 đi các điểm.
Để vào khắc phục đó là đã bị tắc cô lập hoàn toàn.
Bị rất nhiều điểm bị sạt lở.
Do vậy, cái huy động các lực lượng thì nó mỏng, nó chưa đảm bảo được thông suốt.
Tại các điểm cầu bị thiệt hại, lãnh đạo địa phương đã huy động các cá nhân và tổ chức.
Lên phương án khắc phục tạm thời, bảo đảm nối liền giao thông.
Tiếp cận với các điểm bản bị cô lập để kịp thời hỗ trợ các hộ dân chịu ảnh hưởng.
Ngoài ra, huyện cũng bố trí nơi ở tạm an toàn cho các hộ dân bị thiệt hại.
Dự kiến hết ngày 15 tháng 10 có thể tiếp cận với tất cả 26 bản bị cô lập.
Chúng tôi đã thành lập.
Hai tổ công tác của Ban Thường vụ đến tất cả các xã, đặc biệt là đối với các xã mà đang bị cô lập.
Để động viên bà con nắm lại tình hình thiệt hại.
Và đương nhiên là cái việc bố trí chỗ ở là rất cần thiết.
Thì chúng tôi đã chỉ đạo đảng ủy các xã là trước hết là bố trí đối với những nhà bị cuốn trôi.
Thì sắp xếp đến ở tạm đối với họ hàng.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ có phương án cụ thể để rà soát lại tổng thể.
Cái quy hoạch đất để xem xét và bố trí nơi ở mới cho bà con trong thời gian tới.
Để chủ động ứng phó.
Với cơn bão số 11, huyện Phú Yên đã ban hành công điện khẩn cấp thông tin tới tất cả các xã thị trấn.
Để có phương án di rời các hộ dân đang ở vùng nguy hiểm tới nơi an toàn.
Đồng thời triển khai các biện pháp làm kè, dọ đá, chủ động ứng phó nếu tiếp tục xảy ra lũ trên các sông, suối.